Kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, chúng tôi liên tục cập nhật các mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy theo dõi, đăng ký kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, tại thời điểm này, đỉnh dịch của thành phố Hồ Chí Minh đã qua đi nhưng không thể chủ quan bởi số người tử vong vẫn còn lớn, số người nhiễm bệnh nặng vẫn nhiều.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết sẽ thí điểm bay nội địa từ ngày 10 tháng 10.
Mỗi ngày có 38 chuyến.
Khách bay phải có xét nghiệm âm tính và tiêm đủ 2 liều vaccine.
Trong bối cảnh nhiều doanh nghiệp đang rất nóng lòng vì cùng với việc khôi phục sản xuất, họ cần có nhân viên, chuyên gia phải được đến nơi sản xuất, hàng hóa phải sớm được lưu thông.
Tuy nhiên, đã hơn một tuần Thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách, nhưng việc đi lại giữa Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận vẫn chưa thể thống nhất, thông suốt.

trong những ngày này nghệ an đã phát hiện những trường hợp từ các tỉnh phía nam về quê dương tính với sars cov hai
Dập dịch. Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam.
Trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
đồng tháp mới ghi nhận mười chín ca mark covid mười chín

Huy động nguồn lực lớn để cứu giúp, hỗ trợ người dân thành phố. Có thể kể đến hơn 500 trạm y tế lưu động, các bệnh viện dã.